Tính từ đầu năm 2020 đến nay, mặc dù tình hình dịch bệnh đã ảnh hưởng lớn đến nhu cầu đi lại giữa Việt Nam và các nước có chung biên giới.
Nhưng vì những nguồn thu nhập bất chính do buôn lậu vận chuyển hàng cấm mang lại, nhiều đường dây, ổ nhóm tội phạm vẫn lợi dụng sơ hở tuyến biên giới để hoạt động.
Các vụ phát hiện bắt giữ hàng lậu, hàng cấm tuyến biên giới cho thấy tình hình còn nhiều phức tạp.
Thực hiện kế hoạch tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ của Công an tỉnh Lào Cai và Công an huyện Bảo Thắng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Bảo Thắng.
Đã kiểm tra, bắt giữ lô hàng hơn 1.300 các loại vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ.
Đáng chú ý, số hàng này được phát hiện tại khu vực bờ suối sát với đường biên giới Lào Cai Hà Khẩu thuộc thôn Bản Quẩn, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lạng Sơn thời gian qua đã liên tiếp bắt giữ hàng hóa nhập lậu là vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Điển hình, lúc 1 giờ ngày 3 tháng 11 năm 2020, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế làm nhiệm vụ tại khu vực Thác Ném thuộc xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện bắt giữ một lô hàng hóa nhập lậu đang vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam là các mặt hàng quần áo, loa Bluetooth, micro không dây, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Chủ hàng là Đặng Đình Hiệp, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Hồi 3 giờ cùng ngày, tại khu vực đường Đài thuộc xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, đơn vị đã bắt giữ một vụ vận chuyển vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, lợi dụng trời tối, đối tượng đã bỏ lại tăng vật, chạy vào khu vực đồi núi để tẩu thoát.
Tăng vật thu giữ gồm 13 thanh kiếm các loại và 50 chiếc dùi cui kim loại.
Các đối tượng này thì thường hoạt động vào đêm. Trong quá trình anh em bắt giữ, tổ chức bắt giữ thì các đối tượng cũng thường lợi dụng đêm tối và cũng rất là manh động.
Sẵn sàng chống trả lực lượng để chạy thoát, để giữ lại cái số hàng của họ.
Nên là cũng có những lúc mà cũng rất nguy hiểm cho lực lượng truy bắt.
Lực lượng phòng chống ma túy tỉnh Điện Biên phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Mới đây đã bắt giữ một đối tượng nữ có hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ đối tượng Lò Thị Nướn, sinh năm 1973.
Trú tại đội 9 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển 48.000 viên ma túy tổng hợp và một bánh heroin.
Nướn khai vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng người Lào để giao cho một người khác với tiền công 5 triệu đồng.
Khi Nướn vận chuyển ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ.
Đầu tháng 9 năm 2020, tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hà Tĩnh.
Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với lực lượng hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Kiểm tra phát hiện trên thùng xe ô tô cất giữ 98 kg ma túy tổng hợp, gồm 93 kg ma túy tổng hợp dạng đá và 5 kg ketamin.
Đồng thời, phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh tiến hành xác minh điều tra các đối tượng có liên quan trong địa bàn nội địa để đấu tranh bắt giữ.
Triển khai đồng loạt phá án ngày 10 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 19 bánh heroin, 22,5 kg ma túy tổng hợp và 260 triệu đồng.
Cùng ngày, tại khu vực biên giới, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã chủ trì phối hợp với Công an Lào bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 110 kg ma túy tổng hợp.
Đến thời điểm hiện tại, các lực lượng bắt tổng số 10 đối tượng, thu giữ 237,15 kg ma túy các loại, 260 triệu đồng cùng một số tăng vật liên quan.
Chúng tôi là có kế hoạch phân công từng nhóm, từng tổ để truy bắt, chốt chặn các trên tuyến đường, đặc biệt là tuyến đường Hồ Chí Minh, tuyến đường quốc lộ 8A.
Vì xác định là đối tượng là đưa ma túy, vận chuyển ma túy vào miền các tỉnh phía Nam để tiêu thụ, cho nên chúng tôi có kế hoạch cụ thể.
Phối hợp với các lực lượng, đặc biệt như lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng hải quan cùng tham gia với trong lực lượng ban chuyên án để đấu tranh.
Tội phạm xuyên quốc gia.
Nước ngoài móc với trong nước, cho nên chúng ta phải làm tốt công tác phối hợp, vừa hợp tác quốc tế.
Thế rồi phối hợp tốt trong nước, tức là giữa công an, biên phòng, hải quan, cảnh sát biển.
Tạo thành cái thế trận ở trong nước này là từ biên giới, ngoài biên giới, trong biên giới, từ biên giới với nội địa.
Để chúng ta tạo thành thế trận khép kín để tấn công cái tội phạm ma túy này.
Tại từng thời điểm, ở một số địa bàn trọng điểm, tuyến miền Trung, nổi lên hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép chất ma túy, pháo nổ.
Động vật hoang dã, buôn lậu, vận chuyển trái phép gỗ, các sản phẩm từ gỗ, buôn lậu, vận chuyển, kinh doanh trái phép thuốc lá, xì gà, rượu, bia, đường cát, hàng điện tử, hàng gia dụng, dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thực phẩm bẩn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vừa rồi là những hình ảnh hết sức nóng bỏng về tình hình hoạt động của các loại tội phạm lợi dụng tuyến biên giới phía Bắc và miền Trung để hoạt động.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và có sự hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng nên các đối tượng, đường dây, ổ nhóm tội phạm đã và đang bị đấu tranh triệt phá có hiệu quả.
Từ đó, tình hình an ninh trật tự tại biên giới được giữ vững.
Còn với tuyến biên giới phía Nam và Tây Nguyên, cuộc chiến chống hàng hóa nhập lậu và hàng cấm cũng đang diễn ra hết sức khó khăn với đủ các chiêu trò mà tội phạm lợi dụng để hoạt động.
Ngày 30 tháng 10, Công an tỉnh An Giang phát hiện một xuồng máy vượt qua biên giới vào nội địa.
Đến khu vực ấp Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, bốn người đã lén lút vác các bao tải lên bờ.
Khi lực lượng công an yêu cầu kiểm tra, chúng đồng loạt bỏ chạy.
Do đây là cái địa hình vào mùa lũ ngập nước, có nhiều ao hồ nên các đối tượng là đã nhảy xuống là các địa hình này để tìm đường chạy.
Để bắt được các đối tượng, chúng tôi phải quần với các đối tượng trong một cái điều kiện là sình lầy.
Tuy nhiên thì bằng mọi sự nỗ lực cố gắng, không ngại hy sinh khó khăn thì cuối cùng chúng tôi đã bắt được đối tượng.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Hải, trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Kiểm tra hai bao tải và một bọc ni lông màu đen mà các đối tượng để lại.
Lực lượng công an phát hiện 51 kg vàng 24 k.
Ngày hôm sau, ba đối tượng còn lại cũng đến cơ quan công an đầu thú.
Người ta trả tôi một tháng 5 triệu, 4 triệu dưới kho, 1 triệu tiền canh đường.
Biết chị làm thế này đã sai.
Các cơ quan chức năng giảm nhẹ án cho tôi về mau về sớm với gia đình.
Từ lời khai của các đối tượng bị bắt giữ.
Công an tỉnh An Giang đã phát hiện đường dây buôn lậu vàng quy mô lớn.
Đối tượng tham gia là một số doanh nghiệp kinh doanh vàng ở địa phương.
Điều đáng nói là các doanh nghiệp này thường xuyên tham gia làm từ thiện.
Đóng góp cho các hoạt động an sinh xã hội.
Mục đích là đánh bóng được cái doanh nghiệp của mình.
Là một trong những cái doanh nghiệp làm ăn có lợi ích cho xã hội.
nhưng mà đối tượng bị bắt giữ công an tỉnh an giang đã phát hiện đường dây buôn lậu vàng quy mô lớn
nhưng mà phía bên đằng sau thì các cái đối tượng này là có nhiều cái hoạt động hết sức là tinh vi
Tượng khác. Những trường hợp tiếp tay cũng sẽ bị xử lý nghiêm, bởi buôn lậu vàng ở địa bàn tỉnh An Giang thời gian qua diễn biến khá.
và đây cũng là một trong những cái rất là khó khăn trong quá trình là chúng tôi đấu tranh là triệt xóa các cái đối tượng này

Phát hiện và lập biên bản vi phạm gần 1.000 vụ vi phạm pháp.

các đối tượng này đã bị bắt giữ

Những diễn biến phức tạp của tình hình buôn lậu và vận chuyển hàng cấm tại tuyến cảng biển.
Sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ là tiểu mục Pháp luật và chính sách với những chế tài xử lý vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh vàng.
Theo quy định của pháp luật, để có đủ điều kiện nhập khẩu vàng, cần phải thỏa mãn các điều kiện sau.
Có giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất vàng trang.

Theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Hành vi vận chuyển trái phép vàng qua biên giới sẽ bị xử lý về tội buôn lậu.
được quy định tại Điều 188 Bộ Luật Hình sự.
Với khung hình phạt cao nhất có thể từ 12 đến 20 năm.
Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vừa bắt giữ đối tượng Trương Võ Đông Triều.

Tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Trước đó, Triều có gặp và mua pháo của một người Campuchia tên Tít.
Sau đó, Triều cho toàn bộ số pháo này vào ba lô màu đen.
Và dùng xe máy vận chuyển về bán lại cho người khác, mục đích kiếm lời.
Tuy nhiên, khi đi đến khu vực ấp 4, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Thì bị công an huyện Bù Đốp phát hiện bắt quả tang.
Qua kiểm tra, phát hiện trong ba lô Triều đeo trên người có số pháo là 12,2 kg.
Hiện công an huyện Bù Đốp đang tạm giữ đối tượng.
Và niêm phong tăng vật thu được để xử lý theo quy định của pháp luật.
Những tin tức bắt giữ vi phạm vận chuyển hàng lậu, hàng cấm vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi.
Trong chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn.
Những thông tin và giải pháp chống buôn lậu, gian lận thương mại vào dịp cuối năm.
Tại các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình Alo 389 tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.